Thông qua JICA, chính phủ Nhật Bản sẽ tài trợ tài chính cho thành phố Hồ Chí Minh triển khai dự án cải tạo phục hồi đường cống thoát nước cũ và tăng cường năng lực quản lý đường sắt đô thị.
Dự án được triển khai tại khu vực trung tâm thành phố bằng công nghệ SPR hiện đại, không ảnh hưởng đến môi trường và đời sống của người dân trong quá trình thi công.
Công ty Tokyo Metro sẽ chia sẻ những kinh nghiệm quản lý đường sắt đô thị, hợp tác kỹ thuật, tư vấn xây dựng, vận hành quản lý các dự án đường sắt đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trao đổi cán bộ quản lý, hợp tác nhân sự, tổ chức hội thảo khoa học, trao đổi thông tin liên quan đến đường sắt đô thị.